Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Sức khỏe đời sống mới nhất trên kênh YouTube.
Liên quan đến việc thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách.
Hàng chục ngàn người tiếp tục về quê trong đêm khi các tỉnh miền Tây phải đau đầu lo cơm nước.
Và nguy cơ vỡ trận khi dòng người về ngày càng đông.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết.
Từ ngày 1 đến mùng 4 tháng 10, số lượng người dân từ An Giang từ ngoài tỉnh tự phát trở về địa phương gần 30.000 người.
Riêng đêm mùng 3 tháng 10, có trên 7.700 người về bằng các phương tiện cá nhân.
Vượt quá quy mô, khả năng cách ly, điều trị của tỉnh.
Ubnd tỉnh An Giang thống nhất quan điểm tổ chức tiếp cận các công dân ngoài tỉnh tự phát về đến cửa ngõ của tỉnh.
Đảm bảo tổ chức đưa đón về địa phương trật tự, an toàn, các giải pháp phòng chống dịch.
An Giang yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông.
Khuyến nghị người dân nên ở lại nơi đang tạm trú để ổn định cuộc sống.
Trong trường hợp có nguyện vọng trở về thì đăng ký với chính quyền địa phương để được hỗ trợ.
An Giang đã quyết định thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Do Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh An Giang Lê Văn Phước làm trưởng ban.
Các huyện khẩn trương thành lập hai tổ công tác, tiền phương và hậu phương.
Phối hợp với ban tổ chức chủ động tiếp nhận công dân của địa phương mình và đưa về.
Các địa phương chủ động bố trí các khu vực tiếp nhận ban đầu rộng rãi, thông thoáng.
Phối hợp chặt chẽ với tổ công tác hậu phương cho công tác sàng lọc, xét nghiệm, phân loại theo nguy cơ.
Để tổ chức cách ly phù hợp.
Ủy ban nhân dân tỉnh thống nhất hỗ trợ tiền ăn đối với công dân An Giang ngoài tỉnh tự phát về địa phương.
Đang thực hiện cách ly tập trung với định mức 40.000 đồng một người một ngày trong vòng 7 ngày.
Tính từ ngày.
Tháng mười từ nguồn ngân sách.
Thống nhất hỗ trợ 500 triệu đồng một huyện và mua 200 tấn gạo từ nguồn quỹ phòng chống dịch covid mười chín.
Và hạn hán tỉnh An Giang.
Để hỗ trợ các huyện cho công tác đón dân về địa phương.
Ông Bình nói.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong đêm mùng 3 tháng 10, có gần 5.000 người về quê Đồng Tháp.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay đã có gần 16 người tự phát về quê Đồng Tháp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cũng đã có văn bản gửi các địa phương.
Về việc cách ly người tự phát về quê.
Theo đó, người đã tiêm hai mũi vaccine hoặc f được chữa trị khỏi bệnh.
Thì cách ly tập trung 3 ngày.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì cách ly tập trung 7 ngày.
Hai nhóm này sau khi có xét nghiệm âm tính sẽ cho về cách ly tại nhà 14 ngày.
Còn người chưa tiêm vaccine sẽ cách ly tập trung mười bốn ngày theo quy định.
Tất cả chi phí xét nghiệm đều do người dân tự trả.
Còn ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Trong đêm ba tháng 10, lãnh đạo tỉnh và các lực lượng chức năng thức suốt đêm.
Để đón người dân về quê.
Lượng người về quê còn nhiều hơn đêm trước.
Thống kê chưa đầy đủ, nhưng không dưới 20.000 người, ông Lâu nói.
Trong những ngày qua, người dân Sóc Trăng ở các tỉnh thành phố trở về quê đã khoảng 50.000 người.
Trong khi đó khả năng tiếp nhận cách ly tập trung và điều trị của địa phương chỉ khoảng 30 người.
Bà con khó khăn lắm, không thể trụ lại được nên mới quyết định về quê.
chúng tôi hiểu nên cho dù còn khó khăn lắm không thể trụ lại được nên mới quyết định về quê
Còn khó khăn, Sóc Trăng vẫn dang rộng vòng tay đón bà con trở về.
Sóc Trăng sẽ tập trung dồn hết sức lực để lo cho bà con.
Cố gắng nỗ lực đảm bảo phòng chống dịch an toàn, ông Lâu chia sẻ.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng kêu gọi sự ủng hộ của các nhà hảo tâm.
Chung tay góp sức cùng với tỉnh chăm lo cho người dân.
Vì hiện tại tình hình đã vượt quá khả năng của tỉnh.
Sóc Trăng mong người dân chia sẻ và tạm dừng về quê.
Để tỉnh tập trung tổ chức cách ly, điều trị những người dân đã về.
Sau đó 15 ngày, ổn định xong sẽ tổ chức đón bà con về quê.
Dân ồ ạt trở về quê khiến 13 tỉnh miền Tây.
Đang rơi vào thế báo động đỏ về khu tập trung, quá tải xét nghiệm.
Một số tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã kiến nghị.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ đề nghị tạm ngưng cho người dân tự về quê.
Vừa qua, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng cho biết.
thời gian tạm ngưng tiếp nhận người dân trở về là mười năm ngày
15 ngày.
Trong thời gian này.
Các địa phương chuẩn bị mọi mặt và lo chú đáo cho số bà con đã về.
Sau khi ổn định, tỉnh sẽ xin ý kiến tiếp.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Những ngày qua, người dân từ các tỉnh thành phố đổ về quê quá đông.
Riêng đêm mùng 2 tháng 10, có khoảng 20 người tự về quê.
Đông nghẹt một đoạn quốc lộ 1.
Như vậy chỉ trong vài ngày, đã có gần 30 người tự về quê.
Năng lực tiếp nhận của Sóc Trăng chỉ khoảng chừng này.
Nếu bà con về thêm nữa sẽ vỡ trận, ông Lâu nói.
những người tự về khi vỡ trận
Khi vào được địa phận Sóc Trăng.
Sẽ có lực lượng chức năng dẫn đường đưa vào khu văn hóa Hồ Nước Ngọt.
Để khám sàng lọc.
Sau đó người dân ở địa phương nào sẽ được đoàn dẫn đường.
Đưa về địa phương đó cách ly tập trung.
Trước mắt, tỉnh tận dụng trường học làm cơ sở cách ly tập trung.
Khẩn trương xây dựng nhà vệ sinh, lo chỗ nghỉ ngơi cho người dân.
Ngoài ngân sách, tỉnh vận động xã hội hóa.
Kêu gọi các mạnh thường quân, nhà hảo tâm.
Cùng chung sức lo bữa ăn cho người dân được tươm tất.
Tại tỉnh An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch tỉnh An Giang cho biết.
Trong đêm hai tháng mười, người dân về quê trên 10 người.
Đến 8 giờ 30 ngày ba tháng 10, số người về tỉnh An Giang đã lên trên 15 người.
Các huyện đã tổ chức đón về 5 221 người.
Hiện còn lại 9 966 người chưa bố trí cho các huyện.
Đồng thời tỉnh An Giang tạm thời bố trí chỗ cách ly.
Cho tất cả bà con tại các trường học.
Hay nhà thi đấu đa năng của thành phố Long.

Sau đó tỉnh sẽ giao lại cho các huyện, thị, thành phố.
Bà con về quê tự phát làm tỉnh quá tải sức chứa.
Hầu như các trường học trong tỉnh đều trở thành khu cách ly.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh An Giang đã đồng ý cho 700 điểm trường học ở tỉnh.
làm nơi cách ly tập trung hoặc tiếp nhận công dân về quê.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho rằng hiện nay.
Tình hình dịch bệnh trong các tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Các ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng.
Đặc biệt các ổ dịch mới phát sinh trong thời gian gần đây.
Tại các huyện Củ Lao, Phú Tân, Tân Châu và Chợ Mới.
Trong khi đó, nguồn nhân lực y tế, cơ sở hạ tầng phục vụ phòng chống dịch trong tỉnh còn hạn chế.
Các khu cách ly tập trung, thu dung điều trị trong tỉnh hiện nay gần như quá tải.
Tỷ lệ bao phủ vaccine trên dân số trong tỉnh chỉ đạt 21% mũi 1 và 7,5% mũi 2.
Việc người dân ồ ạt về địa phương đang tạo áp lực rất lớn cho tỉnh.
Trong công tác tổ chức cách ly tập trung xét nghiệm.
Thu dung điều trị, đặc biệt là nguy cơ xâm nhập dịch bệnh, gây bùng dịch trong tỉnh là rất lớn.
Được biết qua xét nghiệm sàng lọc trong ngày 1 tháng 10.
đã có trên chục trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Việc về ồ ạt tập trung như hiện nay rất nguy hiểm cho công tác kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nếu không khéo, cả vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ trở thành vùng đỏ do dịch lây lan.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho hay.
Đến sáng nay, ông vẫn đang ở chốt cửa ngõ Đồng Tháp.
Trong đêm hai tháng 10, có trên 15 người dân đổ về quê.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, Đồng Tháp đã tiếp nhận trên 20 người về quê.
Hiện tại tỉnh đã điều phối người dân vào các điểm trường học tạm thời.
Sau đó người dân ở các huyện nào đưa về huyện đó để sàng lọc, phân loại.
Và tỉnh cũng đang vận động cơm nước, bánh mì và tiền xăng cho bà con về nhà.
Nếu tình trạng này tiếp tục, có thể sẽ không đủ lực lượng kiểm soát và phòng chống dịch.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.